Sau sự thành công của Hội nghị Thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên được tổ chức tại Việt Nam, đánh dấu mối quan hệ ngoại giao tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam và Triều Tiên, Hội chợ du lịch quốc tế VITM tại Việt Nam cũng là lần đầu tiên Triều Tiên tham dự. Đây cũng là dịp để đất nước này cung cấp những thông tin, giới thiệu tới các doanh nghiệp lữ hành và du khách Việt Nam thêm nhiều điểm đến mới.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên tham gia VITM 2019. Đó là một thông tin khiến nhiều người bất ngờ, bởi đây là lần đầu tiên Triều Tiên góp mặt tại một hội chợ du lịch để giới thiệu, quảng bá hình ảnh đất nước mình tới người dân Việt Nam cùng hơn 20 quốc gia khác tham dự hội chợ du lịch quốc tế 2019.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi tham dự hội chợ du lịch quốc tế. Tôi nghĩ đây là cơ hội rất tốt để chúng tôi phát triển du lịch ở đất nước mình.
Và cũng là cơ hội tốt để chúng tôi quảng bá về đất nước của mình. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc khi được tham dự Hội chợ du lịch quốc tế 2019 tại Việt Nam.
Với nhiều người trên thế giới, trong đó có Việt Nam, Triều Tiên là một quốc gia thu hút sự tò mò, khám phá.
Vậy nên trong khuôn khổ của Hội chợ Du lịch Quốc tế 2019, Hiệp hội Du lịch Việt Nam đã tổ chức họp báo để các công ty lữ hành Việt Nam có cơ hội gặp gỡ, tiếp xúc với những người làm du lịch của Triều Tiên.
Đặc biệt, qua đó Hiệp hội Du lịch Việt Nam đã có lễ ký kết về hợp tác du lịch cùng công ty du lịch quốc tế Triều Tiên.
Lễ ký kết hôm nay là giữa Hiệp hội Lữ hành Việt Nam và Công ty Du lịch Quốc tế Triều Tiên để khẳng định rằng là Hiệp hội du lịch thì luôn luôn hỗ trợ cho đối tác ở phía Triều Tiên, ở phía đất nước Triều Tiên.
Đó là công ty du lịch quốc tế Triều Tiên sẽ kết nối.
Với các công ty lữ hành của Việt Nam làm thế nào đó để có thể là thúc đẩy cái du lịch giữa hai nước và đặc biệt là quan trọng là làm thế nào đó để cung cấp cái dịch vụ mà tốt nhất và cho người Việt Nam sang bên du lịch Triều Tiên.
Có thể nói lễ ký kết hợp tác du lịch cũng như việc Triều Tiên có mặt và tham dự hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam 2019 chính là sự khởi đầu đáng mong chờ cho quan hệ hợp tác du lịch giữa Việt Nam, Triều Tiên.
Trong tương lai.